Vào lúc 6 giờ 21 phút theo giờ Hà Nội ngày 9 tháng 1, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra trận động đất với cường độ là 4,3 độ Richter.
Đây là trận động đất thứ hai xảy ra trên địa bàn tỉnh trong năm 2015.
Tâm chấn động đất được xác định tại tọa độ 21,444 độ Vĩ Bắc, 103,310 độ Kinh Đông.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km, dư chấn kéo dài trong khoảng thời gian 4 giây.
Trận động đất này có cấp độ cấp 5, vị trí này được xác định động đất nằm trên khu vực huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào rạng sáng ngày 8 tháng 1, tại địa bàn huyện Điện Biên Đông, giáp ranh với huyện Mường Ảng cũng xảy ra một trận động đất có cường độ 3,9 độ Richter.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên tại sao lại hay xảy ra những cái trận động đất mà bà con nhân dân thường quan tâm?
Địa bàn tỉnh Điện Biên thuộc khu vực Tây Bắc Việt Nam.
Nơi có hai đứt gãy lớn chạy qua, một là đứt gãy Điện Biên Lai Châu kéo dài từ thị xã Mường Lay qua lòng chảo Điện Biên và sang Lào.
Đứt gãy này thì dài và vài trăm km. Và đứt gãy thứ hai là đứt gãy Sơn La sông Mã, chạy qua khu vực huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, qua khu vực Sơn La, sông Mã. Thì theo đánh giá của các nhà.

điện biên là nơi có hai đứt gãy lớn chạy qua khu vực huyện tuần giáo tỉnh điện biên qua khu vực sơn la sông mã chạy qua khu vực sơn la sông mã
Điện Biên thiệt hại khoảng 210 tỷ đồng, phá hủy rất nhiều công trình của nhà nước và nhân dân.